Và chiếm đoạt tiền thuế của ngân sách, gây tổn thất nghiêm trọng cho nền kinh tế quốc gia. Vậy chiêu trò, thủ đoạn cụ thể của các đối tượng gian thương là như thế nào?
Chúng đã hợp thức hóa hàng nghìn bộ hồ sơ, giấy tờ ra sao để che giấu hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Mời quý vị và các bạn cùng với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tìm hiểu về vấn đề này.
Mới đây, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma.
Để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng, thu lời bất chính gần 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Dụng Huyền, Lê Thị Hoa, Đặng Nguyệt Minh, Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Thị Liên, đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 16 USB token chữ ký số con dấu của ba công ty.
Cùng nhiều tài liệu liên quan đến hành vi.
Buôn bán hóa đơn trái phép. Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và vận tải Hải Phong.
Do Nguyễn Thị Hương đứng ra thành lập, có dấu hiệu mua bán hóa đơn trái phép.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định doanh nghiệp này do Minh, Nhung và Liên điều hành.
Từ tháng 3 năm 2022 đến khi bị phát hiện, các đối tượng đã mua hóa đơn đầu vào khống.
Với số lượng rất lớn từ nhiều công ty khác nhau.
Sau đó xuất khống tổng cộng 580 hóa đơn.
Với tổng số tiền giao dịch khoảng 30 tỷ đồng cho nhiều đơn vị, mức giá giao động từ 2 đến 8% giá trị hóa đơn.
Các đối tượng còn khai báo, từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, đã lập khống 4 công ty.
Và trực tiếp làm kế toán thuế cho 12 công ty có hoạt động kinh doanh thực tế với mục đích mua bán hóa đơn.
Hợp thức hóa hóa đơn chứng từ, làm giảm số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp để thu lời bất chính số tiền lớn.
Có thể nói, hiện nay, tình trạng mua bán hóa đơn lậu diễn biến vô cùng phức tạp, không chỉ gây thất thoát ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Mà còn ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường kinh doanh lành mạnh.
Ý thức rõ hậu quả hệ lụy nặng nề mà hành vi mua bán hóa đơn trái phép gây ra.
Thời gian qua, các ban ngành chức năng đã có nhiều giải pháp hữu hiệu nhằm giảm thiểu và dần ngăn chặn vấn nạn này.
Ngành thuế tiếp tục rà soát đối với các cá nhân, tổ chức có mua bán hóa đơn.
Kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng, hoàn thuế, hợp thức hàng hóa trôi nổi, giảm chi phí tính thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thì thực hiện xử lý nghiêm và kịp thời theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tuyên truyền phổ biến đến người dân, doanh nghiệp trong việc sử dụng hóa đơn không hợp pháp để hợp thức kê khai thuế.
Sẽ bị phạt về hành vi trốn thuế và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với các hành vi mua bán hóa đơn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo Bộ luật Hình sự.
Về hóa đơn, công khai thông tin về các tổ chức cá nhân có hành vi mua bán hóa đơn điện tử.
Đã bị cơ quan công an khởi tố để người dân, doanh nghiệp được biết, góp phần cảnh báo.
Răn đe các đối tượng và đã và đang có ý định vi phạm pháp luật về hóa đơn.
Thưa quý vị, qua những sự việc kể trên, có thể thấy rằng phương thức thủ đoạn của các đối tượng mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép.
Là hết sức tinh vi xảo quyệt, song nhờ sự kiên quyết của lực lượng chức năng.
Cuộc chiến chống vấn nạn này đang có những bước tiến đáng kể.
Tiếp theo là tiểu mục Pháp luật và chính sách, mời quý vị cùng theo dõi.
Căn cứ theo Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, hành vi mua bán hóa đơn có thể bị xử lý hình sự.
Cụ thể, đối với hành vi mua hóa đơn để tăng chi phí.
Có thể bị xử lý về tội trốn thuế với số tiền cao nhất lên đến 4 tỷ 500 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 2 đến 7 năm, tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Còn đối với tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước.
Thì sẽ bị phạt hành chính cao nhất lên đến 500 triệu đồng hoặc xử tù từ 1 năm đến 5 năm tùy trường hợp.
Các pháp nhân mua bán hóa đơn cũng có thể bị xử lý hình.
thưa quý vị pháp luật đã quyết định cho các đối tượng mua bán hóa đơn có thể bị xử lý hình sự
Luật đã quy định rất rõ ràng về các chế tài xử phạt đối với tội mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép.
Với các đối tượng bất chấp pháp luật để thu lợi bất chính thì sẽ bị xử phạt thích đáng.
Và ngay sau đây là một số vụ trong số hàng chục vụ mua bán hóa đơn mà lực lượng công an đã triệt phá trong thời gian vừa qua.
đầu năm hai nghìn hai mươi ba
2023.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử giá trị trên 25.000 tỷ đồng.
Do hai đối tượng là Nguyễn Minh Tú sinh năm 1992 và Võ Tấn Lộc sinh năm 1997 cùng ở phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu. Hai đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện pháp luật đều sử dụng giấy tờ giả, có địa chỉ tại nhiều tỉnh thành khác nhau để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử.
Cho rất nhiều đơn vị doanh nghiệp trong cả nước, với doanh số đặc biệt lớn, khoảng trên 25.000 tỷ đồng.
Bước đầu xác định thiệt hại về thuế là hơn 2,5 nghìn tỷ đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính khoảng trên 1,2 nghìn tỷ đồng.
Quy định của nhà nước là cho phép đăng ký thành lập doanh nghiệp được thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Do đó mà các đối tượng khi sử dụng giấy tờ giả thì dễ dàng thành lập được các doanh nghiệp ma.
Và khi sử dụng giấy tờ giả thì việc truy nguyên và việc đấu tranh của các cơ quan chức năng để làm rõ hành vi phạm tội là gặp rất nhiều khó khăn.
Giai đoạn tiếp theo chúng tôi tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan trong cái đường dây mua bán trái phép hóa đơn này.
Và cũng sẽ xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng cái hóa đơn.
Cùng với việc thành lập các công ty ma, Nguyễn Minh Tú còn mua 32 con dấu giả của các cơ quan có thẩm quyền để thiết lập hàng nghìn bộ hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa ghi trên các hóa đơn.
Trong vụ án này, ngoài việc thu giữ hàng trăm con dấu các loại, cơ quan chức năng còn phong tỏa hai tài khoản với số tiền trên 27 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng vụ án.
Trong đó sẽ tiến hành điều tra và xử lý nghiêm các doanh nghiệp, tổ chức có hành vi sử dụng hóa đơn điện tử giả, gây thất thoát rất lớn cho ngân sách nhà nước. Trước đây chúng tôi cũng đã tiến hành điều tra rất nhiều các cái vụ bán mua bán hóa đơn và có những cái vụ án với quy mô cũng rất lớn. Thì về cái kiến nghị thì trước đây chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị đối với Bộ Tài chính, với Tổng cục Thuế và Bộ Kế hoạch Đầu tư, đặc biệt là một số cái nội dung liên quan.

Đối tượng đứng ra thành lập là chủ doanh nghiệp nhưng mà lại không đúng với thông tin.
Cho nên cái việc này là một cái việc liên quan rất khó khăn cho cái công tác điều tra và cũng như cái công tác quản lý.
Đấy là một trong những cái mà chúng tôi kiến nghị.
Và sau khi kết thúc cái điều tra các cái vụ án như vừa rồi mà anh em cũng đã báo cáo.
Thì cũng sẽ có kiến nghị với các cơ quan quản lý để có khắc phục các sơ hở trong quá trình sau này.
Cũng đầu năm 2023, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp vừa triệt phá.
Đường dây thành lập 4 công ty, doanh nghiệp, nhưng trên thực tế không hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mà chỉ để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng cho các chủ xà lan chở cát.
do đối tượng lương duy phúc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba ngụ xã phú thuận b huyện hồng ngữ tỉnh đồng tháp cầm đầu

Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cầm đầu. Khám chỗ ở của Phúc, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều thiết bị, con dấu và tài liệu, tang vật liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn của các đối tượng.
Ban chuyên án xác định đối tượng Lương Duy Phúc.
Là chủ mưu cầm đầu cùng với Nguyễn Kim Tùng là thực hiện hành vi báo đơn.
Xuất phát từ nhu cầu là các xà lan mua bán cát trôi nổi.
Phúc biết nhu cầu trên nên thành lập 4 doanh nghiệp, vợ, em vợ và người quen đứng tên.
Để hợp thức hóa hóa đơn đầu vào để thực hiện hành vi mua bán hóa đơn.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy các công ty do Phúc và đồng bọn lập ra.
Không hề hoạt động sản xuất kinh doanh, không có nhà kho bến bãi, phương tiện sản xuất.
Nhân công, mà nhóm đối tượng chỉ mở công ty để bán hóa đơn cho các chủ xà lan.
Trên địa bàn trong và ngoài tỉnh, sử dụng trên đường vận chuyển nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đây là loại tội phạm mua bán hóa đơn với mục đích vi phạm hoàn toàn mới.
và chưa từng xảy ra trên địa bàn tỉnh đồng tháp
Bàn tỉnh Đồng Tháp. Cơ quan công an đang hoàn tất các thủ tục để xử lý Phúc và đồng bọn theo quy định của pháp luật.
Để mà thực hiện hoạt động lừa đảo thì các đối tượng thu thập cái thông tin về một doanh nghiệp có thật, làm giả.
Bộ hồ sơ của công ty này, sau đó đưa đến ngân hàng để mở tài khoản ngân hàng là tài khoản doanh nghiệp.
Sau khi mở tài khoản doanh nghiệp thì các đối tượng thuê một số điện thoại đẹp.
Điện thoại số tứ quý để mà tham gia các hội nhóm xã hội, mạng xã hội.
Để tìm kiếm thông tin của những doanh nghiệp muốn mua hóa đơn.
Bị hại đưa tiền tới ngân hàng để nộp vào tài khoản để đối tượng xuất hóa đơn.
Và đối tượng thực hiện cái việc chuyển tiền vào tài khoản cho doanh nghiệp.
Khi mà nhận được tiền vào tài khoản giả mạo của mình thì các đối tượng sử dụng internet banking.
Để chuyển đi mất và chiếm đoạt.
Thưa quý vị, nạn mua bán hóa đơn VAT trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Tiếp tay cho hành vi trốn thuế và chiếm đoạt tiền thuế của nhà nước gây hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Đối với nền kinh tế xã hội.
Cuộc chiến chống mua bán hóa đơn lậu đang có những bước tiến đáng kể.
Tuy nhiên, để dẹp bỏ hoàn toàn vấn nạn thì cần sự quyết tâm và phối hợp của tất cả các bên liên quan.
Chỉ khi đó, chúng ta mới có thể xây dựng một môi trường kinh doanh lành mạnh.
Đem lại sự phát triển bền vững cho nền kinh tế nước nhà.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình Alo 389 tuần này.
Quý vị quan tâm đến các chương trình Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Có thể tải app ANTV Go trên các thiết bị di động để xem lại chương trình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này.